hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
báo covid mười chín càng quét chưa từng thấy khắp châu mỹ
Thời gian gần đây. Mới đây, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng đã lên tiếng chỉ có chính phủ hoặc thủ tướng.
Mới có thẩm quyền yêu cầu dân không ra khỏi nhà.
Các cấp chính quyền địa phương đều không có thẩm quyền này. Theo tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, chỉ có chính phủ hoặc thủ tướng mới có thẩm quyền yêu cầu dân không ra khỏi nhà. Các cấp chính quyền địa phương đều không có thẩm quyền này.
Bị nhiễm Covid-19 không phải là một tội.
Vô tình trở thành F1, F2 lại càng không phải là một tội.
Tất cả mọi người dân từ Bắc chí Nam trên đất nước của chúng ta.
Không một ai muốn bị nhiễm loại virus chết người nói trên cả.
Thế thì cư xử với họ theo cách khóa trái cổng nhà.
Khi có người đi làm xa về quê ăn Tết như ở Thanh Hóa.
Hay nhốt cả gia đình vì có người về từ vùng đỏ như ở Thái Bình.
Là không hợp lý và cũng chưa chắc đã hợp pháp.
Về mặt pháp lý, Quốc hội chỉ ủy quyền cho Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định áp dụng một số biện pháp hạn chế.
Một số phương tiện yêu cầu người dân không ra khỏi nơi cư trú.
Trong khoảng thời gian nhất định tại một số khu vực địa bàn cần thiết.
Như vậy, chỉ có chính phủ hoặc thủ tướng.
Mới có thẩm quyền yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Tất cả các cấp chính quyền địa phương, từ tỉnh đến huyện và đến xã.
Đều không có thẩm quyền này.
Thiếu quyết định của Chính phủ hoặc của Thủ tướng.
Hạn chế quyền đi lại của người dân đơn giản chỉ là một sự lạm quyền.
Tết Nguyên đán đang đến gần.
Từ đây đến Tết sẽ có hàng triệu người dân sẽ về quê ăn Tết.
Chờ đón họ là những quy định phòng chống dịch rất khác nhau.
Do các địa phương khác nhau ban hành.
Tỉnh thành phố là 63 tổ hợp các quy định và các đòi hỏi khác nhau.
Đối với những người về quê ăn Tết.
Có những quy định và đòi hỏi là hoàn toàn hợp lý.
Nhưng cũng có những quy định và đòi hỏi chỉ hợp lý một cách vừa phải.
Và có cả những quy định và đòi hỏi là hoàn toàn bất hợp lý.
Những người dân có thể bị cách ly tập trung mà cũng có thể chỉ bị cách ly tại nhà.
Có thể phải xét nghiệm âm tính trước khi được trở về.
Mà cũng thể về nhà cách ly rồi mới cần xét nghiệm.
Và cũng có thể chỉ cần thực hiện 5K là đủ.
Tết Nguyên đán đang đến gần.
Những quy định dựa trên cơ sở của chứng cứ và phân tích khoa học.
Và nhất quán do Chính phủ ban hành thống nhất cho cả nước là rất cần thiết.
Những quy định như vậy sẽ vừa bảo đảm hiệu quả của hoạt động phòng chống dịch.
Vừa tạo điều kiện cho người dân về quê sum họp và đón năm mới.
Một sự việc nghiêm trọng vừa xảy ra tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Khi người con trai phải nhận án tù vì đã khai báo y tế gian dối.
Làm lây nhiễm COVID-19 cho nhiều người, trong đó có cả mẹ ruột và khiến mẹ tử vong.
Ngày 19 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Sơn, 39 tuổi, ngụ phường Mỹ Thới.
Long Xuyên, 18 tháng tù về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm, nguy hiểm cho người.
Ngoài ra, tòa còn buộc Sơn có trách nhiệm bồi thường các chi phí thực hiện các biện pháp.
Phòng chống cho Sở Y tế An Giang số tiền hơn 19 triệu đồng.
Theo cáo trạng, ngày 5 tháng 7 năm 2021, Sơn điều khiển xe tải cùng phụ xe tên Phương.
Từ tỉnh Long An đến tỉnh Vĩnh Long nhận cá.
Trưa cùng ngày, cả hai đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh Vĩnh Long test nhanh COVID-19.
Kết quả ban đầu cho thấy Sơn âm tính nên tiếp tục chạy xe đến chợ Bình Điền.
Thành phố Hồ Chí Minh giao cá, còn Phương bị giữ lại do nghi ngờ nhiễm Covid-19.
Trên đường đi, Sơn được nhân viên y tế thông báo Phương dương tính và yêu cầu Sơn đến cơ sở y tế.
Gần nhất để khai báo y tế. Tuy nhiên, khi Sơn về đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 Vàm.
Và trung tâm y tế phường Mỹ Thới, Sơn đã khai báo y tế không trung thực để cách ly y tế tại nhà.
Đến ngày 22 tháng 7 năm 2021, hết thời gian cách ly tại nhà, Sơn đến bệnh viện mắt tai mũi họng.
Răng Hàm Mặt An Giang xét nghiệm thì cho kết quả dương tính.
Sau đó mẹ ruột ở chung nhà với Sơn và một người khác có tiếp xúc cũng được phát hiện nhiễm Covid-19.
Không may, mẹ Sơn chuyển biến bệnh nặng và tử vong do Covid-19.
Qua truy vết, ngành chức năng tiếp tục phát hiện thêm 7 người khác tiếp xúc với mẹ Sơn cũng dương tính.
Vụ việc là bài học đắt giá cho những ai còn thờ ơ, chủ quan.
Coi thường việc nghiêm túc thực hiện 5K của Bộ Y tế trước đại dịch Covid-19.
Cũng vì chủ quan coi thường công tác phòng chống dịch bệnh.
Mà mới đây, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều nữ nhân viên trẻ.
Tại một quán karaoke có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sáng ngày 20 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết.
Trong 12 giờ qua, từ 18 giờ ngày 19 tháng 1 năm 2022 đến 6 giờ ngày 20 tháng 1 năm 2022.
Tại Nghệ An ghi nhận.
Ca mắc Covid-19 mới tại 13 địa phương.
Như vậy, tính từ đầu mùa dịch đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 11.
Ca mắc COVID-19 ở 21 địa phương.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác liên quan đến việc phát hiện.
Ca nhiễm Omicron trong cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các chuyên gia dịch tễ thành phố cho rằng đây là điều sớm hay muộn.
Điều cần thiết là cần giảm sự lây lan của virus và bảo vệ nhóm có nguy cơ cao.
Theo báo cáo nhanh của Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 6 ca F0 liên quan đến người bệnh nhập cảnh từ Mỹ.
Trong đó 3 trường hợp đã được xác định nhiễm biến chủng Omicron.
Số ca đang chờ giải mã gen đến nay là 3, gồm ca nhập cảnh và 2 F0 vừa mới phát hiện.
Thông thường thời gian giải mã trình tự gen mất từ 48 đến 72 giờ.
Trước tình hình trên, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế công cộng.
Trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh bày tỏ, trong giai đoạn này, chúng ta có khả năng.
Truy vết trọng điểm thì nên làm, nhưng đến giai đoạn nếu số ca tăng không kiểm soát được.
Thì cần xem xét lại để tránh lãng phí nguồn nhân lực bởi tốc độ lây lan của Omicron.
Gấp 2 đến 3 lần biến chủng Delta.
Đánh giá về lợi thế của thành phố Hồ Chí Minh trước biến chủng mới Omicron.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Đỗ Văn Dũng nhận định, thành phố hiện nay làm rất tốt chiến dịch.
Bảo vệ người có nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm vaccine ngừa Covid-19 cao.
Vì thế, việc cần làm hiện tại chắc chắn không phải là mục tiêu không có ca mắc Omicron.
Mà mục tiêu là phải hạn chế lây lan và bảo vệ nhóm người có nguy cơ cao.
Bình tĩnh và sẵn sàng tâm thế bảo vệ chính bản thân mình trước biến chủng Omicron có thể thay thế Delta.
Là ý kiến mà Phó giáo sư tiến sĩ, bác sĩ Phùng Nguyễn Thế Nguyên, trưởng khoa Covid-19.
Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm.
Việt Nam đã có khoảng 70 ca nhiễm biến thể Omicron từ người nhập cảnh, được cách ly theo quy định.
Tuy nhiên, thực tế không thể xét nghiệm được toàn bộ để tìm biến thể và thế giới cũng xác định Omicron.
Sẽ thay thế cho Delta.
Vấn đề chỉ là sớm hay muộn, điều quan trọng nhất là làm sao để không lây nhiễm mất kiểm soát.
Gây ra quá tải y tế.
Và trong thời gian tới là dịp Tết Nguyên đán 2022, người dân cần nâng cao thực hiện các biện pháp 5K.
Và tiêm vaccine ngừa Covid-19 đầy đủ, tránh những biến chứng nếu không may mắc biến chủng mới Omicron.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới. Thưa quý vị và các bạn,
Mới đây, Bộ Y tế Pháp đã công bố số liệu cho thấy rằng đã ghi nhận hơn 436.000 ca mắc mới trong ngày 19 tháng 1.
Chỉ đứng sau mốc cao kỷ lục 464.769 ca hôm 18 tháng 1.
Đây là ngày thứ hai liên tiếp Pháp ghi nhận hơn 400.000 ca mắc mới trong ngày.
Số liệu này cũng khiến số ca mắc mới trung bình trong 7 ngày qua tại Pháp tăng lên mức cao.
Chưa từng có kể từ khi dịch bệnh bắt đầu bùng phát.
Với hơn 320.000 ca một ngày, Bộ Y tế Pháp cho biết thêm số ca nhập viện đã tăng hơn 700 ca lên mức 27.230 ca.
Trái lại, số bệnh nhân phải điều trị tích cực đã giảm trong ngày thứ hai liên tiếp và duy trì ở mức dưới 4.000 ca.
Hôm 16 tháng 1, Quốc hội Pháp phê chuẩn luật cấm tất cả những người chưa tiêm COVID-19 đến nhà hàng.
Khu thể thao và nhiều địa điểm công cộng khác.
Quốc hội Pháp đưa ra biện pháp này để giảm thiểu ca mắc mới làm bệnh viện quá tải.
Trong bối cảnh biến thể Omicron đang lây lan nhanh và rất nguy hiểm.
Hiện hơn 91% người trên 18 tuổi ở Pháp đã được tiêm phòng COVID-19 đầy đủ.
Trong khi đó, Bộ Y tế Italy thông báo quốc gia Nam Âu này đã ghi nhận 192.320 ca mắc mới.
Và 380 ca tử vong vì Covid-19 trong ngày 19 tháng 1, giảm lần lượt so với các mức 228.179 ca và 434 ca trong ngày 18 tháng 1.
Cho đến nay, đã có tổng cộng 9,22 triệu ca mắc COVID-19 trên toàn Italy.
Kể từ khi đại dịch bùng phát vào tháng 2 năm 2020, trong đó có 142.205 ca tử vong.
Số ca không qua khỏi tại Italy cao thứ tư tại châu Âu, chỉ sau Nga, Anh, Pháp và cao thứ 9 trên toàn thế giới.
Tương tự với tình hình tại Pháp, Nhật Bản cũng đang phải trải qua quãng thời gian kinh hoàng.
Khi mỗi ngày đều ghi nhận các kỷ lục mới về số ca mắc Covid-19.
Theo báo Straits Times, số ca mắc COVID-19 kỷ lục được báo cáo.
Ở 28 trên 47 tỉnh của Nhật Bản, bao gồm cả thủ đô Tokyo, 7.377 ca so với kỷ lục 5.908 ca ngày 13 tháng 8 năm ngoái.
Và thành phố Osaka.
Thủ tướng Fumio Kishida đã áp dụng các biện pháp bán khẩn cấp đối với 13 tỉnh.
Bắt đầu có hiệu lực từ ngày 21 tháng 1 và kéo dài tới ngày 13 tháng 2.
Ông Kishida bày tỏ hy vọng.
Chúng tôi đang chiến đấu chống lại một ẩn số, nhưng với sự chuẩn bị đầy đủ và không quá sợ hãi.
Chúng tôi sẽ vượt qua tình huống này.
Trước đó, ba tỉnh Okinawa, Hiroshima, Yamaguchi, những nơi chứa hoặc gần các căn cứ quân sự Mỹ.
Cũng bị áp đặt các biện pháp bán khẩn cấp nhằm ngăn chặn biến thể Omicron lây lan.
Cố vấn COVID-19 hàng đầu của chính phủ Nhật Bản Shigeru Omi cho hay.
Để chống lại biến thể Omicron đòi hỏi thêm nhiều biện pháp cụ thể hơn.
Ngày 19 tháng 1, Nhật Bản ghi nhận 41.485 ca mắc COVID-19, tăng từ con số kỷ lục trước đó là 32.197 ca một ngày.
Số bệnh nhân trong tình trạng nghiêm trọng là 281, trong khi số ca tử vong là 15.
Con số kỷ lục này cao gấp gần 78 lần số ca mắc COVID-19 tại Nhật Bản.
vào ngày đầu năm 2022, 534 ca, gây áp lực cho hệ thống y tế.
Theo cơ quan quản lý thảm họa và hỏa hoạn Nhật Bản, 4.151 trường hợp xe cứu thương vất vả tìm bệnh viện.
Cho bệnh nhân COVID-19 trong tuần tính đến ngày 16 tháng 1.
Đây cũng là con số cao kỷ lục, tăng 44% so với tuần trước đó.
Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nhật Bản Toshio Nakagawa cho biết.
Bệnh nhân cao tuổi và có nguy cơ cao sẽ được ưu tiên điều trị COVID-19.
Thống đốc Tokyo Yuriko Koike đã yêu cầu thực hiện các biện pháp bán khẩn cấp.
Hồi đầu tuần này, sau khi tỷ lệ sử dụng giường bệnh của bệnh viện vượt quá ngưỡng 20%.
Nếu chạm ngưỡng 50% sẽ phải ban bố tình trạng khẩn cấp.
Nagasaki, Kumamoto, Miyazaki sẽ thực hiện các biện pháp bán khẩn cấp.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 1.
Một số tỉnh đang đề nghị nhà hàng dừng phục vụ đồ uống có cồn vào 20 giờ.
Và đóng cửa vào 21 giờ hàng ngày.
Nhật Bản có tổng cộng 1.933.052 ca mắc COVID-19, 18.444 ca tử vong.
Và 1.750.636 trường hợp phục hồi tính đến ngày 20 tháng 1.
Thưa quý vị và các bạn.
Mới đây, Tổ chức Y tế Liên Mỹ.
WHO cho biết dịch COVID-19 đang lan rộng hơn bao giờ hết.
Khi ở châu Mỹ, số ca nhiễm và chết do virus SARS-CoV-2 ngày càng tăng.
Tổ chức Y tế Liên Mỹ gọi tắt là PAHO cho hay, ca mắc COVID-19 đang đạt đỉnh mới ở châu Mỹ.
Với 7,2 trường hợp nhiễm mới và hơn 15.000 người tử vong vào tuần trước.
Giám đốc PAHO Carissa Etienne cho biết, virus SARS-CoV-2 đang lây lan mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Cơ quan y tế khu vực cho biết, vùng Caribe đã có mức tăng cao nhất về số ca nhiễm nCoV.
Kể từ khi bắt đầu bùng phát đại dịch.
Ở Bắc Mỹ, Mỹ và Canada gia tăng mạnh trường hợp nhập viện do Covid-19.
Do thiếu xét nghiệm, PAHO khuyến khích các quốc gia ưu tiên xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Cho những người có triệu chứng COVID-19 và những người có nguy cơ lây lan virus.
Ông Sylvain Aldighieri, quan chức thuộc PAHO cho hay.
Mặc dù hơn 60% người dân ở Mỹ Latin và Caribe đã được tiêm chủng đầy đủ vaccine chống lại COVID-19.
Nhưng chủng Omicron vẫn đang lây lan nhanh chóng.
Ở tất cả các khu vực. Theo ông Sylvain Adigure, sự tiến bộ trong việc ngăn chặn ca nhiễm biến chủng mới.
Sẽ phụ thuộc vào các biện pháp y tế công cộng ở những tuần và tháng tới.
Trong đó, đeo khẩu trang, giãn cách xã hội và tiêm chủng sẽ giúp giảm thiểu mức độ nghiêm trọng.
Của các ca mắc COVID-19 phải nhập viện.
Trước đó, ngày 18 tháng 1, Bộ Y tế cho biết Brazil báo cáo kỷ lục 137.103 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Trong ngày khi chủng Omicron lây lan ở quốc gia này.
Con số này vượt xa kỷ lục hàng ngày trước.
Đó là 115.228 vào tháng 6 năm ngoái.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch Covid với các biến thể mới.
Chúng ta không được phép chủ quan để tránh những kịch bản xấu có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.